Thưa quý vị và các bạn, Công an thành phố Hà Nội vừa có thông báo về kế hoạch phân luồng hướng dẫn giao thông.
Phục vụ hội nghị không chính thức quan chức cao cấp APEC, gọi tắt là ISOM.
Tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia từ ngày 8 đến ngày 9 tháng 12 tới đây.
Theo đó, đối với ô tô chở hàng từ 500 kg trở lên, xe ô tô chở khách từ 25 chỗ trở lên.
Sẽ hạn chế hoạt động trên các tuyến đường Phạm Hùng, Đại lộ Thăng Long.
Phần đường tiếp giáp với Trung tâm Hội nghị Quốc gia đoạn từ Trần Duy Hưng đến Lê Quang Đạo.
Đường Đỗ Đức Dục, Miếu Đầm, Trần Duy Hưng, Nguyễn Chí Thanh, Liễu Giai, Kim Mã, Nguyễn Thái Học.
Phan Bội Châu, Hai Bà Trưng, Phan Chu Trinh, Lý Thái Tổ, Ngô Quyền, bắt đầu từ 6 giờ đến 9 giờ sáng.
Từ 11 h đến 14 h 30 và từ 16 h đến 19 h 30 các ngày từ mùng 8 tháng 12 năm 2016 đến ngày mùng 9 tháng 12 năm 2016.
Xe lưu thông hai chiều qua cầu Thăng Long đi theo đường vành đai 3 trên cao.
Xuống nút giao Khuất.
xe lưu thông hai chiều qua cầu thăng long đi theo đường vành đai ba trên cao
Sẽ đi thẳng quốc lộ 6 Xuân Mai, đường Hồ Chí Minh, đại lộ Thăng Long hoặc đi thẳng ra quốc lộ 32, tỉnh lộ 70 Nhổn, quốc lộ 32 Hồ Tùng Mậu, Phạm Văn Đồng, cầu Thăng Long.
Đối với các xe từ các tỉnh phía Bắc đi các tỉnh phía Nam theo chiều ngược lại, các phương tiện khi tham gia giao thông khi gặp các đoàn xe có xe cảnh sát giao thông dẫn đường.
Xe có phù hiệu của hội nghị phải khẩn trương nhường đường đi sát vào lề đường phía bên phải chiều đi nhường đường cho đoàn xe ưu tiên.